Hiện nay bệnh tay chân miệng đang bùng phát nhanh tại thành phố Hồ Chí Minh.
Và các tỉnh thành phía Nam với diễn biến hết sức phức tạp.
Đây là dịch theo mùa, nhưng ngành y tế cũng khuyến cáo với người dân.
Khi trẻ có dấu hiệu sốt cao, sùi bọt mép, biếng ăn.
Phải sớm đưa trẻ đến các cơ sở y tế để khám và điều trị.
Hiện nay, bình quân mỗi ngày tại khoa nhiễm thần kinh của Bệnh viện Nhi Đồng 1.
Và Bệnh viện Nhi Đồng 2 đã có hàng nghìn gia đình đưa trẻ đến khám và điều trị.
Trong đó có nhiều trẻ bị mắc bệnh tay chân miệng rất nặng.
Phải nằm ở phòng cấp cứu và thở bằng máy.
Cũng do phát hiện chậm, đưa đến bệnh viện muộn.
Nên đã có một bé ở Đồng Nai bị tử vong.
Chị Trần Thị Cẩm Tú ở huyện Trảng Bàng, tỉnh Tây Ninh.
Và Lê Ý Lê, quận 12, thành phố Hồ Chí Minh.
Rất lo lắng khi con mắc bệnh tay chân miệng.
Nên đưa con đến bệnh viện từ rất sớm.
Gia đình cũng lo sợ bé nó bệnh ấy thì cũng mong cho bé nó hết bệnh thì về cho nó nhà cho nó thoải mái hơn.
Bắt đầu nó nổi mấy cái nốt như vậy nè.
Xong rồi nó sưng mọng nước lên.
Xong rồi nó bị sốt liên tục 3 ngày.
Xong rồi run tay run chân.
Sợ nó bị sốc cái gì não gì đó.
Sợ lắm nên mới cho vô nhập viện.
Nếu phát hiện con có biểu hiện sốt cao khó hạ.
Giật mình chới với nhiều, run tay, run chân.
Đi loạng choạng, yếu liệt tay chân.
Khó thở phải đưa đến cơ sở y tế ngay.
Quan trọng nhất, phụ huynh phải tuân thủ.
Theo phác đồ điều trị của bác sĩ.
Tái khám theo lịch hẹn.
Tình hình tay chân miệng thì khoảng nửa tháng này.
Số ca nó lên khá là nhanh.
Và đặc biệt là nó nhiều ca nặng lắm.
Đa số là ngày nào cũng có những cái ca độ 3, độ 4.
Thậm chí là có em phải lọc máu, thở máy rồi.
Và em bé nhỏ khá là nhiều.
Và cái thứ hai là cả tỉnh và thành phố đều có trẻ mắc hết.
Cho nên mình phải chú ý để mà mình phát hiện sớm.
Cũng như phòng ngừa cho tốt.
Hiện nay, bệnh tay chân miệng vẫn chưa có vaccine phòng.
Và thuốc điều trị đặc hiệu.
Biện pháp tốt nhất là giữ vệ sinh sạch sẽ nhà cửa.
Đồ chơi của trẻ, tránh để trẻ đưa đồ chơi vào miệng, v.v.
Cách ly trẻ bệnh tại nhà, không đến nhà trẻ, trường học.
nơi các trẻ chơi tập trung trong mười đến mười bốn ngày đầu của bệnh